Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu công nghiệp Biên Hòa 2, tỉnh Đồng Nai.
Và cho đến 10 giờ sáng ngày hôm nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai.
Tiếp tục nỗ lực khống chế, dập tắt đám cháy.
Được biết hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn dệt Hoành Thân Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 1 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Lửa bất ngờ bùng cháy tại khu nhà xưởng sản xuất găng tay.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn dệt Hoành Thân Việt Nam.
Ngay sau khi nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai.
Đã điều hơn 10 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, đến khoảng 10 giờ sáng nay.
Lửa vẫn đang cháy dữ dội, bao trùm khu nhà xưởng của công ty.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đang tích cực phối hợp.
Với đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa, công ty kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp dập lửa.
đồng thời ngăn đám cháy lan sang các khu vực lân cận.
Bước đầu, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã gần như thiêu dụi toàn bộ khu nhà xưởng rộng hàng ngàn mét vuông.
và nhiều nguyên phụ liệu của doanh nghiệp.
Một cán bộ chỉ huy của cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai cho biết.
Hiện lực lượng chữa cháy đang nỗ lực dập lửa, sau đó mới điều tra làm rõ nguyên nhân.